Quan đến sai phạm tại một số quỹ tín dụng trên địa bàn tỉnh. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Để qua mặt lực lượng chức năng khi vận chuyển hàng nhập lậu, tài xế sử dụng biển kiểm soát giả khi đi qua các tỉnh thành. Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện xe ô tô vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 13 tháng 9, tại quốc lộ 1T thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29C 35683 do Nguyễn Văn Cường chạy tuyến Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển 294 chiếc kiếm kim loại.

Cường khai nhận số hàng hóa trên nhận vận chuyển thuê cho các khách hàng ở Hà Nội về thành phố Hồ Chí Minh lấy tiền cước.
Ngoài ra, Cường còn khai nhận khi bắt đầu xuất phát từ Hà Nội về thành phố Hồ Chí Minh, Cường đã thay biển kiểm soát giả để tránh sự theo dõi, kiểm tra của lực lượng công an.
Và khi tới địa phận tỉnh Hà Nam thì Cường lại lắp biển thật.

Từ ngày 22 tháng 9, các đường bay với Đài Loan, Campuchia, Lào được khôi phục.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải cho biết các cơ quan y tế vẫn đang hoàn thiện phương án, quy trình xét nghiệm, cách ly y tế đối với từng nhóm người được phép nhập cảnh.
Chính vì vậy, để đảm bảo yếu tố an toàn khi mở cửa đường bay quốc tế, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành địa phương thống nhất sẽ tiếp tục làm rõ các điều kiện, yếu tố liên quan để trình Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 thống nhất trước khi ra quyết định cuối cùng.
Thưa quý vị và các bạn, sản xuất vụ lúa hè thu trong điều kiện thời tiết gặp nhiều khó khăn, việc thu hoạch lại diễn ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh.
Thế nhưng niềm vui lớn đối với bà con nông dân tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là lúa đạt năng suất cao, được giá. Điều này phần nào giúp cho bà con vượt khó khăn trong ảnh hưởng của dịch bệnh.
Huyện Hòa Vang có 2.100 hecta lúa vụ hè thu, bắt đầu triển khai từ đầu tháng 9.
Hiện tại, bà con các xã trên địa bàn toàn huyện đã hoàn thành việc thu hoạch.
Năng suất bình quân đạt 60,7 tạ trên một hecta. Dù không cao hơn nhiều so với sản lượng cùng vụ năm ngoái, nhưng trong bối cảnh thời tiết nhiều bất lợi thì đây là kết quả hết sức đáng mừng.
Vụ hè thu thì nó có nhiều cái bất lợi, đầu vụ thì có nó gặp phải cái mưa cho nên bà con cũng gieo sạ lại từ cũng nhiều lần.
Đến cái giai đoạn làm đầm thì gặp phải cái thời tiết nắng hạn, có những cái nơi, những cái giống mà nó có thể khi trổ ra là nó hư đầm hết.
Cùng với đó thì do ảnh hưởng của cái cơn bão số 2 đầu tháng 8 thì một số cái diện tích đang trổ thì lại gặp phải trời mưa.
Tuy nhiên thì có thể đánh giá năm nay so với các năm, mặc dù có những cái thời tiết bất lợi, tuy nhiên thì ngành cũng có đánh giá rất cao.
Đối với cái năng suất đạt rất là cao.
Trong thời gian thu hoạch lúa, bà con nông dân vừa đảm bảo tiến độ công việc, vừa đảm bảo những yêu cầu phòng dịch.
Tại xã Hòa Tiến, công việc này do hợp tác xã phối hợp với ban nhân dân 6 thôn trên địa bàn thực hiện.
Mỗi thôn sẽ phân công gặt trong một số ngày tùy theo diện tích.
Trong quá trình gặt thì thực hiện của thường trực Ủy ban nhân dân xã thì ban mùa gió.
Không nên chủ quan, đeo khẩu trang đúng và lúc vô tiếp với nhau là phải cẩn thận.
Địa phương đã tập trung chỉ đạo tất cả các thôn trên địa bàn triển khai có phương án, lập phương án thu hoạch từ thời gian, rồi địa điểm xứ đồng, rồi diện tích, rồi số hộ tham gia trong ngày.
Để cái danh sách số hộ đó chúng tôi sẽ sau khi cần thiết chúng ta sẽ.
Lấy thông tin dịch tễ để nó đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
So với năm ngoái, giá lúa năm nay cao hơn khoảng 7,5 nghìn đồng một kg.
Lúa đạt sản lượng được giá, bà con nông dân có nguồn thu nhập để phần nào vượt qua những khó khăn do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh.
Bởi trước đó, việc lưu thông buôn bán nông sản gặp không ít khó khăn.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, sự việc nhiều người nhập viện do ngộ độc thực phẩm sau khi ăn pate Minh Chay của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Chứa chất độc botulinum khiến cho dư luận hoang mang lo lắng bởi botulinum là chất gây độc cực mạnh.
Đáng chú ý là dù Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã đưa ra cảnh báo khẩn cấp từ ngày 29 tháng 8, các phương tiện thông tin đại chúng cũng thông tin rất nhiều.
Thế nhưng đến ngày 3 tháng 9 thì vẫn có người ăn pate Minh Chay và bị ngộ độc.
Điều này cho thấy một bộ phận người mua vẫn chưa tiếp cận được thông tin và vẫn còn sản phẩm lưu lại tại các gia đình, cơ quan chức năng chưa thu hồi hết, dẫn tới là nguy cơ bị ngộ độc.
Vậy làm cách nào để nhận biết và phòng tránh độc tố nguy hiểm này? Mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục An toàn 365 ngày hôm nay.
Theo Bộ Y tế, ngộ độc thực phẩm do độc tố botulinum thường do ăn uống các thực phẩm có sẵn độc tố botulinum do các chủng vi khuẩn Clostridium sinh ra.
Người bị ngộ độc có thể khởi phát bệnh.
Ở 12 đến 36 giờ sau ăn, nhưng dao động trong khoảng 6 đến 8 ngày sau ăn.
Điển hình như hai bệnh nhân điều trị nội trú tại khoa chống độc Bệnh viện Bạch Mai, nhập viện trong tình trạng liệt toàn thân.
Khi ăn đến lọ thứ hai thì các bệnh nhân thấy có mùi khác so với các lọ trước.
Sau 1 đến 2 ngày, bắt đầu thấy xuất hiện các triệu chứng đau họng, sụp mí, khó nói, khó nuốt, yếu tay, yếu chân và khó thở.
Sang lọ thứ hai, thứ ba.
Thì cái lọ đấy nó có mùi. Thì mới ăn có mấy ngày thôi.
Thì đã bắt đầu thấy không nuốt được.
Botulinum được sinh ra bởi vi khuẩn Clostridium.
Botulinum là chất độc số 1 thế giới.
Với liều lượng 0,004 microgram trên 1 kg thể trọng, nó có thể giết chết một người trưởng thành.
Liệt từ họng ví dụ như là khó đau họng, khó nói, khó nuốt.
Rồi thì sụp mi, mắt không mở được to đấy.
Và về lý thuyết thì phải nếu không dùng thuốc giải độc.
Thì nó thường sẽ phải đợi nó tự hồi phục rất là lâu.
Trong hướng dẫn tạm thời chẩn đoán và điều trị ngộ độc botulinum vừa được Bộ Y tế ban hành.
Các loại thịt hộp, rau củ quả, hải sản đóng hộp.
Hay bịt kín trong bao túi, chai, gói đều có nguy cơ nhiễm vi khuẩn Clostridium botulinum.
Bởi vậy, những người tiêu dùng như chị Phan Bích Thủy tại Hà Đông, Hà Nội.
Đều băn khoăn lo lắng về việc lựa chọn và bảo quản đồ ăn.
Mặc dù gia đình chị Thủy có cả tủ lạnh và tủ đông để chữ thực phẩm.
Nhưng những lo lắng về việc bảo quản và chế biến thực phẩm sao cho an toàn, đúng cách.
Là một trong những mối quan tâm thường trực ở gia đình chị.
Qua vụ vừa rồi, vụ việc vừa rồi về pate Minh Chay đấy thì chúng tôi cũng rất là lo lắng.
Về cho không phải riêng gia đình và cho tất cả mọi người thân và cộng đồng.
Về cái sản phẩm mà mình cảm thấy rằng là nó không, nó bị một loạt như thế thì cũng rất là nguy hiểm cho tất cả mọi người.
Vâng thưa quý vị, những quan tâm lo lắng của chị Thủy cũng là mối quan tâm chung của nhiều người tiêu dùng.
Bởi việc nhiễm độc tố botulinum không chỉ xảy ra khi mà sử dụng.
Các thực phẩm chay hay là đồ chai hộp đóng kín.
Và cuộc trao đổi giữa phóng viên ANTV với chuyên gia ngay sau đây sẽ giúp cho quý vị và các bạn.
Phần nào giải đáp những thắc mắc và có cách chế biến, bảo quản, sử dụng thực phẩm một cách an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Bộ Y tế đã có hướng dẫn tạm thời về việc chẩn đoán.
Cũng như điều trị những trường hợp ngộ độc do Plutonium.
Thế còn về phía người tiêu dùng cũng rất quan tâm đến việc lựa chọn cũng như bảo quản các loại thực phẩm.
Đặc biệt là những loại thực phẩm đóng hộp hoặc là được hút chân không.
Ngày hôm nay chúng tôi có cuộc trao đổi với Thạc sĩ Ngô Xuân Dũng từ Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Để hiểu rõ hơn về chất độc protium cũng như cách lựa chọn và bảo quản thực phẩm sao cho đúng cách.
Trong thực tế có rất nhiều loại sản phẩm về thực phẩm như ví dụ như là đồ hộp hay là những cái loại sản phẩm được hút chân không.
Vậy những cái yếu tố nguy cơ của hai cái loại sản phẩm này là như thế nào khi mà chúng có thể nhiễm cái độc tố botulinum ạ?
Thường là cái quá trình nhiễm Clostridium botulinum.
Thì nó sẽ vào trong cái nguyên liệu và vào trong cái quá trình chế biến ban đầu.
Sau đó thì qua cái quá trình xử lý nhiệt, ví dụ như là qua quá trình tiệt trùng chẳng hạn.
Nhưng mà do không kiểm soát tốt về vấn đề chế độ gia nhiệt.
Dẫn đến là không tiêu diệt được hết nha bào của Clostridium botulinum.
Và đến cái giai đoạn lưu thông ở trên thị trường, bảo quản và phân phối các sản phẩm thực phẩm ở trên thị trường.
Thì nhiệt độ môi trường.
Trở về cái điều kiện thích hợp cho nha bào phát triển.
Được biết, một trong những cái yếu điểm của Protium là không chịu được nhiệt độ.
Vậy thì trong quá trình chế biến, bảo quản cũng như lưu thông thì cần phải lưu ý điều gì về nhiệt độ ạ?
Chất độc botulinum thì không chịu được nhiệt khi mà chúng ta đun sôi trong vòng khoảng đun ở 100 độ C trong vòng 2.
thì hoạt tính của botulinum sẽ bị mất đi do cái cấu trúc hóa học của botulinum nó bị biến đổi
Botulinum sẽ bị mất đi do cái cấu trúc hóa học của botulinum nó bị biến đổi.
Thưa ông là trong quá trình sản xuất thì ta có thể đun nóng để mà tránh cái nguy cơ bị ngộ độc botulinum.
Thế nhưng trong quá trình vận chuyển và lưu thông thì vẫn có thể xảy ra cái nguy cơ bị ngộ độc.
Vậy thì trong gia đình với những loại thực phẩm mà chúng ta bảo quản thì cần phải chú ý điều gì để tránh việc bị ngộ độc?
Ví dụ như là đối với cả các cái sản phẩm đồ hộp chẳng hạn thì thường á, là các nhà sản xuất họ thường khuyến cáo là không phải đun lại trước khi sử dụng.
Tuy nhiên thì với một số các cái đặc điểm của cái sản phẩm.
Là mình có thể biết được là cái sản phẩm đấy có bị nhiễm vi sinh vật hay không.
Ví dụ như là đồ hộp bị phồng thì có nghĩa là nó bị nhiễm vi sinh vật ở trong đó rồi.
Hay là khi mà mở hộp ra thì có những cái sản phẩm nó bị vi sinh vật phân hủy và nó sẽ tạo ra những cái mùi khó chịu.
Đối với cả người tiêu dùng thì chúng tôi khuyến khích mọi người là sử dụng các cái chế độ gia nhiệt.
Tốt để có thể.
Đảm bảo an toàn hơn trong cái quá trình sử dụng thực phẩm.
Xin chân thành cảm ơn ông.
Vâng thưa quý vị, trước đây các ca ngộ độc botulinum rất hiếm gặp trên thế giới.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây thì nguy cơ ngộ độc tăng do trào lưu sử dụng túi hút chân không.
Chứa đựng thực phẩm tăng, kèm theo đó là bảo quản thực phẩm không đảm bảo, sử dụng tủ lạnh không đúng.
Và đun lại thực phẩm không đủ chín trước khi ăn.
Hãy thực hiện triệt để việc ăn chín uống sôi, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Như là một cách để chúng ta góp phần giảm thiểu đi nguy cơ mắc các bệnh truyền nhiễm.
Tránh nguy cơ ngộ độc thực phẩm cũng chính là cách để tự bảo vệ.
và nâng cao sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.